Ngày 12 tháng 8, Tỉnh ủy Hà Nam đã tổ chức hội nghị quán triệt, triển khai thực hiện chỉ thị 35 ngày 30 tháng 5 năm 2019 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tại hội nghị, các đại biểu được quán triệt những nội dung cơ bản của chỉ thị 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Toàn văn bài viết của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng về chuẩn bị và chuẩn bị thật tốt Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, triển khai kế hoạch của Tỉnh ủy Hà Nam về quán triệt và tổ chức thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Theo đó, tỉnh Hà Nam thành lập các tiểu ban giúp việc và tổ chức đại hội cấp tỉnh, cấp ủy trực thuộc tỉnh và cấp cơ sở, nội dung đại hội Đảng bộ các cấp, việc chuẩn bị văn kiện đại hội, công tác chuẩn bị nhân sự và bầu cử cấp ủy, nhân sự ủy ban kiểm tra cấp ủy các cấp.